Bán trái phép chất ma túy, cung cấp địa điểm, dụng cụ cho khách đến thuê phòng hát để sử dụng ma túy.
Đối tượng Nguyễn Hải Dương, chú tại xã Thái Dương, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Là quản lý quán karaoke trên địa bàn huyện Bình Giang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 12 tại quán karaoke Jean Club ở thôn Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Bình Giang đã kiểm tra phát hiện Dương là quản lý quán karaoke bán trái phép chất ma túy.
Cung cấp địa điểm công cụ cho 5 người gồm khách và nhân viên phục vụ thuê phòng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Kết quả xét nghiệm nhanh, 5 người dương tính với ma túy ketamin.